Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có văn bản chỉ đạo yêu cầu Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ xử lý nghiêm hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Áp dụng các biện pháp xử lý cao nhất, nhất là những vi phạm tại khu vực Suối Ngọt, phường Tân Phước và tại ấp 4, xã Tóc Tiên trước ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu cơ quan công an lập chuyên án theo dõi, đấu tranh xử lý đối với các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Trước đó, lợi dụng sự khan hiếm cát, đá và vật liệu san lấp trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiều đối tượng đã liều lĩnh tổ chức khai thác cát trái phép tại các khu vực giáp ranh giữa các mỏ khai thác khoáng sản được cấp phép trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Cụ thể tại khu vực núi Tóc Tiên, xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đoàn kiểm tra liên ngành do Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã bất ngờ kiểm.
Hoạt động khai thác khoáng sản tại đây.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn đã phát hiện 3 mỏ khai thác cát, đá trái phép nằm liền kề với khu vực mỏ của bà Trần Thị Nguyệt được cấp phép.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hiện trường, thì một lượng lớn cát đá đã bị khai thác trái phép và vận chuyển đi tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra thì máy móc cơ giới phục vụ việc khai thác trái phép vẫn còn nhưng không có mặt của các chủ phương tiện.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, rất có thể các đối tượng vi phạm đã được thông báo về việc có đoàn kiểm tra nên đã chủ động đối phó.
Thực tế, tình trạng khai thác khoáng sản trái phép tại khu vực xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung đang diễn biến rất phức tạp, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.